Đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm tặng quà Tết cho 100 gia đình chính sách và hộ nghèo của xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Phát biểu tại buổi tặng quà, đồng chí Trần Thanh Mẫn thông tin đến người dân về những thành tựu đất nước đạt được trong năm qua.
Mặc dù phải đối phó với nhiều khó khăn thách thức, nhưng với sự quyết tâm của cả hệ thống chính trị.
Trong thực hiện các nhiệm vụ, chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đều đạt và vượt kế hoạch.
Đời sống vật chất tinh thần của người dân ngày càng được nâng lên, quốc phòng an ninh được bảo đảm.
Công tác phòng chống tham nhũng lãng phí được quan tâm, lòng tin của người dân đối với Đảng và Nhà nước được tăng cường.
Dịp này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh và các doanh nghiệp trao tặng 750 triệu đồng hỗ trợ quà Tết.
Cho gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Trước đó, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã đến thăm, tặng quà Tết tại trường nuôi dạy trẻ mồ côi Hoa Mai Cần Thơ ở thị trấn Cái Tắc, huyện Châu Thành A.